Hưởng ứng chủ trương của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc phát triển ở mỗi xã phường một mô hình bảo vệ môi trường nhằm xây dựng thành phố sáng, xanh, sạch, đẹp.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân quận Long Biên đã thành lập câu lạc bộ Quân dân tình nguyện làm sạch môi trường.
Tuy đây là mô hình mới thành lập nhưng đã thu hút nhiều người dân hưởng ứng tham gia.
Đây là hình ảnh mà quý vị có thể nhìn thấy ở phường Thượng Thanh, quận Long Biên khi người dân cùng nhau xuống đường làm sạch môi trường.
Chỉ với gần 2 giờ đồng hồ, rất nhiều cây xanh được cắt tỉa gọn gàng, sạch sẽ.
Mình tham gia mô hình này cũng được một thời gian rồi, cá nhân mình thì cảm thấy mô hình này rất hay và thiết thực.
Gắn với cả những tính tiên phong của đoàn viên thanh niên thì qua hoạt động này cũng giúp ích cho các bạn, giáo dục cho các bạn tình nguyện vì cuộc sống cộng đồng.
Mô hình này thì thứ nhất là về phía người tổ chức là chúng tôi sẽ cố gắng huy động được các thành phần của các tầng lớp và các đoàn thể.
Của trong tổ phố tham gia và cũng đề nghị là trên phường là duy trì cái mô hình này để đảm bảo cho cái nâng cao cái chất lượng của cái câu lạc bộ để duy trì được cái đường làng ngõ xóm và cái vệ sinh của công cộng được sạch sẽ.
Câu lạc bộ Quân dân tình nguyện làm sạch môi trường là nơi tập hợp mọi công dân, cán bộ, chiến sĩ trong lực lượng vũ trang đứng chân trên địa bàn, yêu quý tâm huyết với công tác bảo vệ môi trường, tình nguyện tham gia.
Từ ngày được thành lập đến nay, câu lạc bộ này đã.
Có sự đăng ký tình nguyện tham gia của gần 200 hội viên là lãnh đạo, công nhân, người lao động, các doanh nghiệp trên địa bàn.